Những hệ lụy từ việc lạm dụng lao động dưới 18 tuổi không phải chưa từng diễn ra.
Đây là hiện trường vụ hỏa hoạn đã cướp đi sinh mạng của 8 công nhân tại xưởng bánh kẹo Hoài Đức, Hà Nội vào năm 2017.
Dù đã gần 3 năm trôi qua, thế nhưng nỗi mất mát và ám ảnh kinh hoàng vẫn còn nguyên vẹn.
Trong số 8 công nhân chết cháy thương tâm, có tới 3 người dưới 18 tuổi.
Việc lạm dụng lao động dưới 18 tuổi có thể mang tới những hệ lụy lớn đối với người lao động.
Và sự phát triển lâu dài của nguồn nhân lực và kinh tế quốc gia.
Đặc biệt, khi Việt Nam trở thành thành viên của nhiều tổ chức kinh tế quốc tế.
Thì vấn đề sử dụng lao động dưới 18 tuổi, lao động trẻ em.
Trong một số ngành nghề.
Sẽ ảnh hưởng lớn tới vị thế quốc gia tại sân chơi chung.
Chính vì vậy, cần thắt chặt hơn trong việc quản lý việc giới hạn độ tuổi lao động.
ngay tại những cơ sở dịch vụ nhỏ lẻ